Lợi dụng mùa giải bóng đá Euro để tổ chức đánh bạc, đối tượng Nguyễn Văn Quảng vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Cụ thể vào khuya ngày 21 tháng 6 tại quán cà phê số 56 đường Điện Biên Phủ, tp Huế.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế bắt quả tang Nguyễn Văn Quảng.
Đang tổ chức cho bảy đối tượng đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá giải euro.
Tăng vật thu giữ là hai máy tính sách tay kết nối mạng internet để đánh bạc thông qua trang web bóng88.com.
Tịch cá độ bóng đá có tổng số tiền ghi trên tịch là 5 triệu 300 ngàn đồng và 13 triệu 900 ngàn đồng tiền mặt.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ từ ngày 11 tháng 6 đến ngày bị bắt.
Quảng đã tổ chức cho các con bạc đánh bạc với tổng số tiền hơn 600 triệu đồng.